Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm người mất tích của đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Thưa quý vị, đến 17 giờ chiều nay, lực lượng chức năng tại hiện trường đã tìm thấy thi thể của 14 quân nhân.
Công tác tìm kiếm vẫn đang được tích cực triển khai. Các bạn, sau lưng tôi là doanh trại của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337. Hiện trường của vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến 22 cán bộ chiến sĩ bị vùi lấp. Và hiện nay mặc dù là mưa lớn kéo dài trong suốt từ 2 đến 3 giờ qua, tuy nhiên hơn 300 cán bộ chiến sĩ cùng máy xúc máy đào thì đang nỗ lực tìm kiếm để hy vọng là sớm tìm được các anh ngay trong đêm nay. Khu vực doanh trại của đoàn 337 nằm ngay dưới chân núi Tát, thuộc địa bàn.
công tác tìm kiếm vẫn đang được tích cực triển khai
Sau khi tìm được thi thể các quân nhân, lực lượng chức năng đã dựng rạp ngay trong doanh trại để tiến hành công tác tiếp theo.
Đến thời điểm này, máy xúc và hàng trăm chiến sĩ vẫn đang dốc hết sức lực chạy đua với thời gian và điều kiện mưa gió để tìm kiếm người mất tích.
Hiện đường Hồ Chí Minh nhánh Tây vào xã Hướng Phùng vẫn đang bị tắc.
Mưa lớn nên việc tìm kiếm những người bị nạn gặp nhiều khó khăn.
Trung tướng Nguyễn Tân Cương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng hiện đã có mặt tại huyện Hướng Hóa.
Đã yêu cầu hai trực thăng từ Đà Nẵng chờ lệnh tại sân bay Phú Bài.
Chờ khi thời tiết thuận lợi sẽ bay tiếp cận xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa để thả lương thực và thuốc men cho người dân.
Ngoài ra, Trung tướng Nguyễn Tân Cương yêu cầu việc cứu hộ tại doanh trại của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Cần lưu ý cắt cử người ở khu vực cao để quan sát và cảnh báo khi tiếp tục xảy ra việc sạt lở.
Việc cứu hộ những người đang mất tích cần khẩn trương và làm xuyên đêm để sớm đưa người gặp nạn ra ngoài.
Hiện nay thời tiết diễn biến vô cùng phức tạp, đường thủy là con đường độc đạo để tiến vào khu vực Rào Trăng Ba.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục tập trung cao độ cho công tác cứu hộ cứu nạn cho các công nhân tại công trường thủy điện Rào Trăng Ba.
Hiện tại, tuyến đường thủy đi từ lòng hồ thủy điện Hương Điền là con đường duy nhất để đi vào Rào Trăng Ba.
Mưa lớn, nước thượng nguồn đổ về, mực nước dâng cao cùng với gió mạnh.
Khiến việc di chuyển trên lòng hồ cũng rất khó khăn và nguy hiểm.
Hiện tại, các lực lượng tham gia cứu hộ cũng đang tập trung mọi nguồn lực chạy đua với thời gian và thời tiết để tìm kiếm cứu hộ. Trong thời gian tới thì cũng tùy theo căn cứ tình hình thực tế thời tiết và cũng như chỉ đạo của ban giám đốc cũng như là lãnh đạo tỉnh thì chúng tôi cũng sẽ.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu lực lượng cứu hộ cứu nạn bám sát tình hình diễn biến thời tiết, sạt lở đất.
Tập trung mọi nguồn lực để tìm kiếm cứu hộ, nhưng phải đảm bảo an toàn cho lực lượng tìm kiếm.
trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ lãnh đạo tỉnh thừa thiên huế yêu cầu lực lượng cứu hộ cứu nạn bám sát tình hình diễn biến thời tiết sát lờ đất

Hy vọng rằng cùng với những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng cứu hộ cứu nạn, những người còn đang mất tích sẽ sớm được tìm thấy.
Thưa quý vị, mưa lớn trong 2 ngày qua đã làm mực nước các sông tại Quảng Bình lên cao, khiến hơn 34.000 nhà dân bị ngập sâu.
Hàng trăm thôn bản bị cô lập và chia cắt.
Trước diễn biến rất phức tạp của mưa lũ, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương triển khai các lực lượng ứng cứu khẩn cấp bà con nhân dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Do nước lũ lên nhanh trong chiều tối và trong đêm qua, khiến mực nước sông tại Quảng Bình lên nhanh đã làm hàng chục nghìn ngôi nhà dân chìm trong biển nước.
Nhiều nhà dân ở các vùng thấp đã bị nhấn chìm sâu. Lực lượng tại chỗ ở các xã phải dùng thuyền nhỏ để tìm kiếm cứu nạn, sơ tán người dân ra khỏi vùng lũ để bảo đảm an toàn.
Hiện mưa lũ tại Quảng Bình vẫn đang xảy ra trên diện rộng toàn tỉnh với mức độ rất nghiêm trọng và nguy hiểm.
Vì thế, chính quyền tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các địa phương, lực lượng vũ trang chủ động ứng phó, cứu hộ và hỗ trợ lương thực cho người dân ở các khu vực ngập sâu, nguy cơ sạt lở cao để hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Sáng ngày 18 tháng 10 tại thành phố Huế, làm việc.
Với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế về công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn và ứng phó với tình hình mưa lũ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh hiện nay tình hình rất khẩn trương cấp bách.
Tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị cần sớm tiếp cận hiện trường để tìm kiếm những người còn mất tích.
Các địa phương phải chủ động các phương án để ứng phó với mọi tình huống, giảm thiểu tối đa thiệt hại về tính mạng, tài sản của người dân, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, tiếp tục rà soát những khu vực nguy hiểm để sơ tán dân, kịp thời hỗ trợ người dân bị thiệt hại do thiên tai, không để người dân thiếu lương thực, thuốc men hay dịch bệnh, bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi nước rút. Các bộ ngành và trung ương sẽ tiếp tục hỗ trợ tối đa cho các địa phương miền Trung để sớm khắc phục hậu quả của thiên tai.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, ngay trong sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp khẩn để bàn phương án ứng phó với mưa lũ và công tác cứu hộ cứu nạn do sạt lở đất.
Theo báo cáo, tính đến sáng nay mưa lũ miền Trung đã làm 64 người chết, tăng 4 người so với ngày hôm qua, hiện có 5 người mất tích. Riêng vụ sạt lở công nhân tại Rào Trăng Ba là 2 người chết và 15 người mất tích.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Trị xác nhận đã.
Sạt lở đất ở xã Hướng Phùng, huyện miền núi Hướng Hóa. Hiện nhiều lực lượng của quân khu 4 và Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Trị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tiếp cận hiện trường để tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích trong vụ sạt lở.
Diễn biến mưa lũ sẽ hết sức căng thẳng trong ngày hôm nay. Vùng ngập lụt sẽ giảm ở Huế, Quảng Nam nhưng gia tăng trở lại ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị. Mưa lâu ngày với địa chất yếu ở các huyện vùng núi nên nguy cơ sạt lở rất cao. Thưa quý vị.
Mưa lớn diện rộng khiến nước đổ về các hồ đập ở Hà Tĩnh tăng nhanh. Để bảo đảm an toàn cho công trình, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công trình hồ Kẻ Gỗ Bộc Nguyên quyết định xả tràn hồ chứa nước Kẻ Gỗ vào lúc 13 giờ ngày hôm nay 18 tháng 10 và sẽ căn cứ vào diễn biến thời tiết, mực nước hồ để kết thúc việc xả tràn. Công ty trách nhiệm
Hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh sẽ xả tràn hồ chứa nước Kẻ Gỗ với lưu lượng xả từ 100 m khối một giây cho đến 250 m khối một giây để bảo đảm an toàn cho người dân và tài sản nhân dân vùng hạ du. Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công trình Kẻ Gỗ Bộc Nguyên yêu cầu các huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, thành phố Hà Tĩnh và các xã trong vùng có thể ảnh hưởng đôn đốc hướng dẫn nhân dân chủ động các biện pháp an toàn, sẵn sàng ứng phó.